Tại Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung, thời gian gần đây đã liên tục ghi nhận số ca dương tính với Whitmore.
Và bệnh nhân nhập viện điều trị hoặc chuyển tuyến đến Bệnh viện Đà Nẵng có chiều hướng tăng nhanh.
Tại khoa Y học nhiệt đới Bệnh viện Đà Nẵng, tính từ đầu năm đến hết tháng 9 năm 2000.
Đã có 4 ca bệnh Whitmore là bệnh có thể lây nhiễm cho người hoặc động vật, nhập viện.
Tuy nhiên, từ ngày 1 tháng 10 đến nay, bệnh viện đã tiếp nhận 29 ca bệnh Whitmore.

Sang thì điều trị hai mươi mấy ngày, 25 16 ngày gì đó. Ngoài cứ sốt mới giấc. Sau cái đợt dịch lũ thì cái bệnh này nó liên quan đến những cái nơi mà nước bẩn, bùn bẩn, đặc biệt là bùn.
Thì bởi khi mà tình trạng dịch lũ thời gian vừa qua xảy ra nhiều.
Bệnh nó tăng cao hơn so với bình thường.
Thực chất là những bệnh này là bình thường nó hiếm gặp.
Trong số 29 bệnh nhân, có 3 bệnh nhân nặng nên được chuyển từ khoa y học nhiệt đới.
Sang khoa hồi sức tích cực điều trị.
Tuy nhiên do bệnh nặng nên đã có hai trường hợp tử vong thuộc tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Tất cả những cái bệnh mà.
Nhiễm khuẩn gram âm thông thường khác thôi.
Khi mà diễn tiến muộn thì cái cơ hội mà để điều trị khỏi rất khó.
Đặc biệt là bệnh nhân khi bệnh nhân nhiễm trùng huyết rồi, tổn thương đa cơ quan.
Thì vào trong điều trị thì tốn rất là nhiều chi phí.
Phải lọc máu, phải dùng kháng sinh mạnh, phải dùng tất cả các phương tiện cao cấp.
Lúc đó là khi mà tổn thương đa cơ quan rồi thì tỷ lệ tử vong rất là cao.
Và đó khi mà mình phát hiện sớm, mình điều trị tốt.
Thì nó hạn chế rất là nhiều có nguy cơ suy đa cơ quan.
Và bệnh nhân khỏi bệnh rất là nhiều, tỷ lệ thành công rất là cao.
Để phòng bệnh Whitmore là bệnh có thể truyền nhiễm cho người hoặc động vật.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân cần hạn chế tiếp xúc với đất, nước bẩn và bùn lầy.
Đặc biệt là những nơi ô nhiễm nặng, cần sử dụng bảo hộ đầy đủ.
Nếu nghi ngờ mắc bệnh, người dân đến cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.